Ra trong 10 ngày. Theo đó, có 53 bị cáo bị xét xử về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân, 39 bị cáo bị xét xử về tội khủng bố, một bị cáo bị xét xử về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép, một bị cáo bị xét xử về tội che giấu tội phạm.
Ngoài ra có 6 bị cáo ở nước ngoài gồm Imut Mlo, Ibut Eban, Inien Aza, Isignie, Ychanh Buôn Giá và Y Quynh Buôn Đắp bị xét xử vắng mặt về tội khủng bố.
Trong quá trình điều tra, các đối tượng đều đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội và xin được Đảng, Nhà nước xem xét khoan hồng, giảm nhẹ hình phạt.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Công Khế và Nguyễn Quang Thông.
Nguyên tổng biên tập báo Thanh Niên về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Nguyễn Công Khế, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn Truyền thông Thanh niên.
Nguyên tổng biên tập báo Thanh Niên và Nguyễn Quang Thông, nguyên tổng biên tập báo Thanh Niên đã có nhiều vi phạm trong quá trình triển khai thực hiện dự án cao ốc văn phòng.
Trung tâm thương mại và căn hộ cao cấp tại khu đất số 151 155 Bến Vân Đồn, phường 6, quận 4, tp hcm.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Công an tp Hồ Chí Minh khẩn trương mở rộng điều tra để làm rõ sai phạm.
Trách nhiệm của các cá nhân tổ chức khác có liên quan, thu hồi tài sản cho nhà nước.
Trong khi đó, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hồ Chí Minh cũng vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam Phó cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam Nguyễn Vũ Hải.
Cùng 5 bị can liên quan đến các sai phạm trong công tác đăng kiểm thủy nội địa xảy ra tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và các chi cục đăng kiểm.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố 6 bị can là lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam, lãnh đạo và cán bộ phòng tàu sông Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Gồm Nguyễn Vũ Hải, Trần Kỳ Hình, Bùi Quốc Hưng, Đậu Ngọc Bình, Phan Huy Liêm, Vũ Văn Sơn về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị can trên bị khởi tố về hành vi sai phạm liên quan đến hoạt động đánh giá, cấp đánh giá năng lực cho các cơ sở đóng mới, hoán cải, sửa chữa, phục hồi phương tiện thủy nội địa.

Tổ công tác cũng đã phát hiện xe tải 73F 00242 do Hoàng Hùng Anh trú tại tỉnh Quảng Bình điều khiển, chở 300 thùng hàng chứa hơn 3.000 sản phẩm gia cầm đông lạnh đang bốc mùi, có trị giá khoảng hơn 300 triệu đồng.